Liên quan đến vụ việc công an phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng phát hiện một công dân trên địa bàn.
Có cất giữ 7 giấy đi đường trong thời gian giãn cách xã hội do một hợp tác xã kinh doanh vận tải ban hành.
Không ghi tên người được cấp, gây ảnh hưởng cho công tác phòng chống dịch.
Ngày hôm qua, Ủy ban nhân dân quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng vừa ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Hơn 20 triệu đồng đối với cá nhân và cơ quan cấp giấy đi đường sai quy định nói trên.
Theo đó, hợp tác xã kinh doanh vận tải có địa chỉ ở quận Hải Châu bị phạt hành chính 15 triệu đồng.
Và cá nhân tài xế nói trên bị phạt hành chính 7,5 triệu đồng cùng về hành vi không chấp hành.
Các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Cụ thể, ngày 2 tháng 8, khi tài xế được giám đốc hợp tác xã cấp giấy đi đường trong thời gian giãn cách xã hội.
Đã xin thêm 6 bản khác để chống thông tin người được cấp đem về nơi cư trú cho nhiều người dân.
Ở khu dân cư.
Nhằm mục đích lưu thông dễ dàng qua các chốt kiểm dịch. Toàn bộ giấy đi đường không hợp lệ.
Đã bị công an phường Hòa An tịch thu để điều tra làm rõ.
Công an thành phố khuyến cáo các tổ chức cá nhân cần cung cấp giấy đi đường đúng đối tượng, công việc.
Được quy định lưu thông trong thời gian giãn cách xã hội, không để xảy ra vi phạm tương tự trong.